Nằm trong các hoạt động nhân kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Truyền hình Nhân dân phối hợp với Nhà hát kịch Việt Nam dàn dựng hai vở kịch ngắn về Bác Hồ.
Phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân đúng vào dịp Tết Độc lập.
Vở kịch thứ nhất có tên gọi Ông cụ ở quê ra, nội dung vở kịch kể về quãng thời gian Bác Hồ sống.
Tại ngôi làng 48 Hàng Ngang, nơi bản tuyên ngôn độc lập ra đời, vở kịch đã làm toát lên được phong thái.
Trí tuệ cũng như sự gần gũi với nhân dân của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Khi mà tôi được tiếp xúc với cả cái kịch bản này do tác giả Trần Đăng Tuấn viết, tôi thấy mình là may mắn.
Và hạnh phúc được tái hiện một cái thời khắc lịch sử nói về vận mệnh của dân tộc cũng như nói riêng.
Về hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh ở trên sân khấu.
Vở kịch thứ hai có tên gọi Chị em.
Ngày gặp lại, nội dung của vở kịch kể về câu chuyện hết sức xúc động khi Bác Hồ gặp lại người chị gái của mình.
Bà Nguyễn Thị Thanh tại Hà Nội sau 40 năm xa cách.
Vở kịch nói lên sự vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh khi bác đã hy sinh hạnh phúc riêng của mình để chăm lo cho hạnh phúc của nhân dân.
Vai diễn cực kỳ khó khăn đó là thể hiện hình tượng lãnh tụ Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Minh Hải đã phải đọc rất nhiều tư liệu.
Xem phim, nghiên cứu về dáng đi, cách của bác chống tay, cách bác nói.
Mà đặc biệt ở hai cái kịch bản của Truyền hình Nhân dân lần này là hai cái kịch bản cực kỳ hay.
Có thể nói, đây là hai vở kịch hết sức có ý nghĩa, ngợi ca phẩm chất phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng thời có ý nghĩa nhắc nhở thế hệ hôm nay phải luôn học tập và làm theo tấm gương của Bác.